Mở cùng lúc kể từ khi hồ vận hành, gây ra trận lũ lịch sử, thiệt hại khoảng 800 tỷ đồng. Mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 6 kéo dài trong 2 ngày vừa qua cũng đã khiến nhiều nơi tại Nghệ An bị ngập sạt lở đất, nước sông suối dâng nhanh đã làm một số khu vực ở miền núi bị chia cắt.